Trước đó vào ngày 8 tháng 6, phóng viên Huy Tưởng của chuyên trang Pháp luật Net, báo điện tử Người đưa tin.
Và phóng viên Văn Đạt, tạp chí điện tử Luật sư đến Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Thái Bình.
Tại số 1 Lê Lợi, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, xác minh thông tin Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh.
Có tờ trình mua áo mưa phục vụ công việc với giá là 1 triệu đồng một bộ.
Sau khi ra khỏi trụ sở của cơ quan này thì bị hai đối tượng bám theo, lao vào hành hung và đe dọa.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa mở phiên xét xử sơ thẩm và tuyên phạt mức án là 7 năm 6 tháng tù giam.
Đối với bị cáo Trần Thanh Vễ, chú huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang về hai tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng vào tối ngày 30 tháng 5 năm 2017, Vễ đến một quán nhậu trên địa bàn rồi đi vào phòng karaoke.
Mà Danh Thắng và Danh Vũ đang nhậu để tìm bạn gái. Do bị mở cửa phòng nhiều lần nên Vễ bị Thắng và một số người bạn đuổi đánh.
Tức giận, Vễ dùng hung khí đâm nhiều nhát vào đối phương, hậu quả làm Thắng tử vong, còn Vũ bị thương tật 8%. Gây án xong, Vễ đến cơ quan công an đầu thú.
Ngày 13 tháng 6 tại khu vực tổ 1 phường Quyết Tâm, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La, Công an phường Triềng Nghề đã phát hiện bắt giữ một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Vừ Thị Khua, sinh năm 1992, trú tại bản Co Nhừ, xã Co Tòng, huyện Thuận Châu.
Tăng vật thu giữ gồm 120 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan khác. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Thông tin từ Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng.
Ubnd tp Đà Nẵng vừa giao nhiệm vụ cho Sở Du lịch thành phố triển khai rà soát, báo cáo thực trạng hoạt động của các tour du lịch giá rẻ, zero tour hay là tour không đồng trên địa bàn thành phố.
Để bảo vệ cho một mùa du lịch an toàn, ngăn chặn được những tour du lịch không đồng có biến tướng.
Sở Du lịch Đà Nẵng đã vào cuộc phối hợp với các cơ quan chức năng, rà soát kiểm tra các cửa hàng mua sắm, các điểm đến tham quan.
Kịp thời ngăn chặn tình trạng chặt chém, tự nâng giá bán cao bất thường.
Loại hình dịch vụ du lịch kém, kiểu lừa đảo du khách xuất hiện tại Đà Nẵng trong thời gian vừa qua gây nhiều dư luận xấu, ảnh hưởng đến môi trường du lịch, hình ảnh của thành phố Đà Nẵng.